Bộ Lao động và Thương binh Xã hội đang đề xuất sửa đổi bổ sung chính sách vay vốn hỗ trợ đối với hộ gia đình và người nhiễm HIV.
Người sau cai nghiện ma túy theo hướng kéo dài thời gian thí điểm đến hết năm 2020.
Mặc dù kết quả đạt được bước đầu là rất tích cực, tuy nhiên do thời gian thực hiện thí điểm còn ngắn.
Số cá nhân, hộ gia đình vay vốn chưa được nhiều, đặc biệt là nhiều hồ sơ vay chưa đến hạn trả nợ.
Nên cần thêm thời gian thí điểm để đánh giá chính xác hơn hiệu quả của việc sử dụng vốn vay.
và tỷ lệ thu hồi vốn nhằm đảm bảo tính khả thi khi triển khai mở rộng trên phạm vi cả nước.